Trò chơi Corona đang được hoan nghênh ở các trung tâm thanh thiếu niên và cơ sở chăm sóc trẻ do có tính giáo dục cao tại Đức.
Trẻ em vừa có thể chơi, đồng thời học được về sự nhường nhịn, chia sẻ và có thêm kiến thức về virus SARS-CoV-2.
Hiện chị em nhà Squadelab đang thực hiện một phiên bản trò chơi Corona thứ hai.
Đây là phiên bản sẽ mô phỏng đại dịch trong thời gian Giáng sinh và năm mới.
Đồng thời bổ sung các thẻ bài liên quan đến vaccine phòng COVID-19 để nâng cao nhận thức của mọi người về việc tiêm phòng vaccine.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động hôm nay.